Trong chương trình phiên họp thứ 38, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 của Quốc hội.
Kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ bảy của Quốc hội.
Kết quả tiếp công dân, tiếp nhận xử lý đơn thư của công dân và kết quả giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, các đại biểu cho rằng các vấn đề về đất đai, giá điện mà cử tri đã kiến nghị tại kỳ họp trước chưa được giải quyết thấu đáo.
Các đại biểu nhất trí với báo cáo của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ban dân nguyện Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng một số vấn đề bức xúc đã được nhân dân kiến nghị như đất đai chưa được quan tâm và giải quyết thấu đáo.
Người dân bị thu hồi đất, giao cái đất đó cho doanh nghiệp.
Doanh nghiệp nữa là hỏi quy hoạch rồi là bán cái đất đó.
Thế rồi hỏi người dân là có mua đất không?
Thì nhiều người dân người ta cũng dồn tiền, xong rồi được chính quyền cấp cho một cái sổ đỏ.
Như thế là chắc chắn là rất là đầy đủ và rất là chắc chắn rồi.
Thế nhưng mà 17 đến 10, gần 17 17 đến 18 năm nay.
Người ta đi đòi đất của người ta.
Từ kỳ họp trước, nhiều đại biểu Quốc hội đã kiến nghị cụ thể về việc tính giá điện.
Vấn đề này đã được đưa vào nghị quyết của kỳ họp, nhưng đến nay vẫn chưa được triển khai thực hiện.
Tôi nghĩ rằng là mình cứ nói nhưng mà nói như kiểu để nói cho vui, nghe cho vui.
Thế mà cử tri người ta kiến nghị, người ta hỏi đại biểu là bây giờ cái đấy là làm như thế nào?
Mà tôi dám chắc rằng là cái này là chính phủ phải có ý kiến.
Để mà rồi có cái giải pháp cụ thể nó là.
Cái gì? Cái giá điện bậc thang 6 bậc nó không hợp lý.
Thì bây giờ phải đề xuất xem nó làm như thế nào.
Chứ bây giờ tôi nghĩ rằng cứ để đó xong rồi móc túi người dân thì tôi nghĩ rằng là nó không nên trên chút nào cả.
Giá điện là vấn đề đang được dư luận hết sức quan tâm.
Mặc dù sau kỳ họp thứ 7, EVN đã giao cho điện lực các địa phương xem xét, giải quyết.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Sĩ Cương nhấn mạnh, điện lực địa phương không đủ thẩm quyền để giải quyết vấn đề này.
Trong khi đó, biểu giá điện là do bộ ngành trung ương và EVN quy định.
Đại biểu đề nghị vấn đề này cần được giải quyết rốt ráo để tạo lòng tin trong nhân dân.